Tổng cục Thuế cho biết đã ban hành quyết định kỷ luật đối với ông Nguyễn Công Thành.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định do vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, vào ngày 20 tháng 9, Tổng cục Thuế đã tổ chức cuộc họp kiểm điểm đối với ông Nguyễn Công Thành.
Cuộc họp có sự tham dự của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy và Ban Tổ chức Tỉnh ủy tỉnh Bình Định.
Tổng cục Thuế căn cứ mức độ vi phạm và qua quá trình kiểm điểm xét thấy vi phạm kỷ luật của ông Nguyễn Công Thành là nghiêm trọng.
Khiến uy tín cá nhân giảm sút. Tổng cục Thuế đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đồng thời miễn nhiệm chức danh Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định đối với ông Nguyễn Công Thành.
Trước đó ngày 31 tháng 7 và mùng 1 tháng 8, ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch Bình Định.
Nguyễn Công Thành, Cục Phó Cục Thuế Bình Định, Lê V T, Nguyễn H L đều làm kinh doanh, cùng ngụ tại thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Đi đánh góp tại sân FLC Quy Nhơn vào các ngày 31 tháng 7 và mùng 1 tháng 8.
Đây là thời gian tỉnh Bình Định đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Những người này đã tiếp xúc với một nữ nhân viên làm việc tại sân golf.
Nữ nhân viên này sau đó được xác định mắc covid mười chín nên ông Dũng, ông Thành cùng hai doanh nhân trở thành F1 đi cách ly tập trung.
Trong báo cáo.
Giải trình vụ việc gửi Cục Thuế Bình Định, Tổng cục Thuế, ông Thành cho biết.
Mình tham gia đánh góp trong thời gian giãn cách xã hội là do có giấy mời với nội dung tổ chức khảo sát xây dựng sản phẩm du lịch.
Theo đề án thí điểm đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine bằng các chuyến bay thẳng charter đến Bình Định.
Giấy mời này do Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Bình Định phát hành, ghi ngày 30 tháng 7 năm 2021 và người ký giấy mời là bà Bình.
Nội dung giấy mời yêu cầu các đại biểu tập trung tại sở du lịch lúc 13 h 30 để bố trí xe đưa đi Nhơn Lý khảo sát lúc 14 h ngày 1 tháng 8 do giám đốc sở chủ trì.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Bình Định vào cuộc điều tra, xác định giấy mời khảo sát sân golf để xây dựng sản phẩm du lịch theo đề án thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Có hộ chiếu vaccine bằng các chuyến bay thẳng charter đến Bình Định do bà Bình ký nhằm hợp thức hóa cho ông Dũng, ông Thành sau khi hai ông này bị phát hiện chơi golf giữa lệnh cấm.
Liên quan đến sự việc, Ubnd tỉnh Bình Định đã miễn nhiệm chức vụ giám đốc sở du lịch và bố trí công tác khác đối với ông Nguyễn Văn Dũng.
Sở Du lịch tỉnh Bình Định cũng miễn nhiệm chức vụ đối với bà Bình.